Tiếp tục chương trình hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Các thành viên chính phủ đã tiếp tục tham luận và giải đáp kiến nghị của các địa phương.
Để nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các bộ Công thương.
Khoa học và Công nghệ, các bộ ngành trung ương và địa phương xây dựng hoàn thiện.
Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Có tiềm năng phát triển trong một số ngành lĩnh vực có lợi thế cạnh tranh, xây dựng các giải pháp.
Chính sách thu hút mạnh đầu tư của các tập đoàn đa quốc gia gắn với phát triển doanh nghiệp trong nước.
Và công nghiệp phụ trợ, thúc đẩy sự gắn kết giữa doanh nghiệp trong nước với khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Tổ chức thực hiện nghị quyết số 07 ngày 18 tháng 11 năm 2016 của Trung ương về chủ trương.
Giải pháp cơ cấu lại ngân sách nhà nước, quản lý nợ công để đảm bảo nền tài chính quốc gia an toàn.
Bền vững, kiểm soát chặt chẽ các chỉ tiêu nợ công trong thời hạn cho phép.
Ngay trong quý 1 năm 2017, cần phải tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình nợ công.
Danh mục dự án và các khoản vay bảo lãnh chính phủ nhằm hạn chế tối đa cấp bảo lãnh chính phủ cho các khoản vay mới.